Khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ trưởng Tô Lâm thông tin.
Hiện nay, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã chính thức triển khai kết nối chia sẻ với cơ sở dữ liệu chuyên ngành của 12 bộ, ngành, 4 doanh nghiệp nhà nước và Ủy ban nhân dân 5 địa phương.
Cái việc kết nối, chia sẻ dữ liệu quốc gia về dân cư với các bộ ngành địa phương còn gặp một số khó khăn.
Thứ nhất là hạ tầng công nghệ thông tin của nhiều bộ ngành địa phương chưa bảo đảm.
Thiếu đồng bộ, chưa có hệ thống để kết nối, chưa triển khai đầy đủ các phương án đảm bảo an toàn thông tin.
Cũng có nhiều bộ ngành địa phương chưa số hóa dữ liệu, quy trình phục vụ cho triển khai thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Nên dù đã kết nối nhưng mà cơ sở dữ liệu quốc gia nhưng kết quả khai thác còn rất hạn chế.
Về vấn đề này, Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết từ ngày 18 tháng 7 năm 2022.
Bộ Công an đã công bố hệ thống định danh xác thực điện tử đi vào hoạt động chính thức.
Đây là một bước tiến mới đưa Việt Nam chính thức trở thành một trong những nước có định danh điện tử quốc gia.
Tính đến ngày 1 tháng 11 năm 2022, Bộ Công an đã cấp hơn 12 triệu hồ sơ định danh điện tử cho công dân.
Việc sử dụng tài khoản này mang lại rất nhiều tiện ích cho người dân, cơ quan quản lý nhà nước và doanh nghiệp.
Đối với người dân thì sẽ dễ dàng trao đổi thông tin, giúp tiết kiệm thời gian công sức.
Không phải điền nhiều thông tin khi làm việc với cơ quan nhà nước, tạo thuận lợi cho người dân khi làm thủ tục.
Đặc biệt là chỉ phải kê khai một lần và thực hiện 4 không là không tiếp xúc, không giấy tờ, không tiền mặt, không gặp gỡ.
Đăng ký tài khoản trên cổng dịch vụ công quốc gia giúp cho người dân đăng ký nhanh chóng.
Sử dụng thay thế thẻ bảo hiểm y tế trong khám chữa bệnh tại các bệnh viện, các cơ sở y tế.
Sử dụng tài khoản định danh điện tử, tích hợp thông tin trên thẻ căn cước công dân gắn chip rồi đăng ký xe máy.
Sử dụng thay cho các cái giấy tờ tương ứng, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong quá trình thực hiện các giao dịch thủ tục hành chính.
Người dân có thể ứng dụng cái VNeID để kiến nghị, phản ánh những vi phạm pháp luật.
Trật tự an toàn xã hội thông qua tiện ích để báo tin tố giác tội phạm trên cái ứng dụng này.
Đối với doanh nghiệp thì cái việc thông qua tài khoản định danh và xác thực điện tử.
Việc ký hợp đồng điện tử giúp cho các doanh nghiệp thuận lợi trong quá trình ký kết.
Những hợp đồng kinh tế, tiết kiệm chi phí in ấn, đi lại, gặp gỡ.
Tránh được rủi ro trong việc giả mạo khi giao dịch, tạo điều kiện thuận lợi.
Để doanh nghiệp tổ chức yên tâm thực hiện các thủ tục nhanh hơn nhiều so với giao dịch truyền thống hiện nay.
Đối với các cơ quan quản lý nhà nước thì dễ dàng hơn trong công tác quản lý.
Không phải lưu lại nhiều giấy tờ, tiết kiệm được chi phí in ấn, quản lý tài liệu.
Và công khai minh bạch hơn trong công tác quản lý và tiết kiệm rất nhiều thời gian để giải quyết những việc này.
Liên quan đến vấn đề hộ khẩu, đến ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Không còn giá trị theo quy định của luật cư trú sửa đổi.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Bộ Công an đã hoàn thành dự thảo một nghị định, sửa đổi 19 nghị định có liên quan.
Trong đó có vấn đề sổ hộ khẩu, dự kiến sẽ được thông qua và có giá trị trước ngày 15 tháng 12 năm 2024.
những ý kiến đóng góp và phản ánh kịp thời kiến nghị của các cử tri

Tỉnh Tây Nguyên nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác công an.
Nhất là trong việc chỉ đạo giải quyết những vấn đề quan trọng có ý nghĩa thiết thực.
Đối với sự ổn định về an ninh trật tự nói chung, sự phát triển bền vững của Tây Nguyên nói riêng.
Đó là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt các đại biểu Quốc hội các tỉnh Tây Nguyên dự kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15 vào chiều ngày hôm qua.
Cùng dự thì có đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lâm Đồng.
Đồng chí Ngô Thanh Danh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Đắk Nông.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đắk Nông, đồng chí Nguyễn Văn Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, đại biểu Quốc hội tỉnh Kon Tum.
Về phía Bộ Công an có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an và các đồng chí lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định những kết quả đạt được của lực lượng công an nhân dân.
Từ đầu nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15, nhất là từ đầu năm 2022 đến nay, đã góp phần thực hiện thắng lợi.
Mục tiêu giữ vững ổn định chính trị, phục vụ có hiệu quả mục tiêu kép, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đối ngoại của đất nước nói chung, vùng Tây Nguyên nói riêng. Đạt được kết quả nổi bật đó.
Có sự giúp đỡ, phối hợp chặt chẽ của các ban, bộ, ngành, địa phương, trong đó có sự quan tâm thường xuyên.
Theo dõi, giám sát, giúp đỡ có hiệu quả cao của đại biểu Quốc hội các tỉnh Tây Nguyên.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn đại biểu Quốc hội các tỉnh Tây Nguyên tiếp tục nêu cao tinh thần.
Trách nhiệm tham gia các hoạt động của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, nhất là tham gia đóng góp xây dựng.
Các dự án luật liên quan đến công tác công an. Bên cạnh đó, đồng chí Bộ trưởng đề nghị các đại biểu.
Tiếp tục phối hợp tích cực trong giải quyết vấn đề di dân tự do, phòng ngừa, đấu tranh tội phạm và vi phạm pháp luật.
Tuyên truyền, vận động nhân dân nâng cao cảnh giác, tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tham mưu chỉ đạo thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ của đề án 06, trong đó tập trung thực hiện các giải pháp.
Ứng dụng dữ liệu dân cư trong giải quyết thủ tục hành chính. Cảm ơn tình cảm của đồng chí Bộ trưởng và Bộ Công an.
Các đại biểu khẳng định sẽ tăng cường thảo luận, trao đổi thông tin nhằm lan tỏa tại kỳ họp về hiệu quả bảo đảm an ninh trật tự.
Của lực lượng công an, tiếp tục đóng góp vào việc giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường an ninh, an toàn, lành mạnh.
Phục vụ đắc lực phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước, nhất là tại địa bàn chiến lược Tây Nguyên.
Sáng nay, đoàn công tác số 1 Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc đánh giá các mặt công tác công an và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm 2022 tại Công an tỉnh Hải Dương.
Cùng dự buổi làm việc.
Có đồng chí Trần Đức Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương.
10 tháng đầu năm 2022, Công an tỉnh Hải Dương đã nỗ lực, cố gắng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nổi bật, Công an tỉnh Hải Dương là một trong năm địa phương tích cực, khẩn trương triển khai nghiêm túc các mệnh lệnh, kế hoạch.
Chương trình công tác của bộ, nhiều mặt công tác đạt và vượt chỉ tiêu được giao.
Là một trong những địa phương đầu tiên quán triệt, triển khai, xây dựng đề án để thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Lực lượng công an cấp xã được quan tâm đầu tư xây dựng cơ sở vật chất, điều kiện làm việc, công tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội có chuyển biến rõ nét.
Tỷ lệ điều tra khám phá án chung đạt trên 90%.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích, kết quả mà Công an tỉnh Hải Dương đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí đề nghị công an tỉnh cần chủ động hơn nữa trong công tác nắm và dự báo tình hình, coi trọng công tác phòng ngừa để hạn chế nguyên nhân và điều kiện phát sinh tội phạm.
Lấy phòng ngừa là chính, tấn công là cần thiết, quyết liệt và toàn diện.
Thứ trưởng đề nghị phải gắn công tác xây dựng Đảng với công tác xây dựng lực lượng, nhanh chóng tham mưu đưa nghị quyết 12 của Bộ Chính trị đi vào cuộc sống.
Liên quan đến chủ trương xây dựng công an xã, cần chú ý đến công tác tổ chức, biên chế, chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan.
Tiếp tục tổ chức các lớp bồi dưỡng, tập huấn nghiệp vụ, đề xuất cơ chế chính sách cho lực lượng công an xã để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ngày 4 tháng 11, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã có buổi làm việc với tổ công tác triển khai đề án 06 của tỉnh Ninh Thuận.
Về thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, đánh giá cao những nỗ lực, quyết tâm của tỉnh Ninh Thuận trong việc thực hiện nhiệm vụ chuyển đổi số quốc gia.
Đồng chí Thứ trưởng đã ghi nhận vai trò thường trực triển khai thực hiện đề án 06 tại địa phương của Công an tỉnh Ninh Thuận.
Đặc biệt đã làm tốt công tác chỉ đạo công an cơ sở, triển khai thực hiện có hiệu quả các giải pháp thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân, định danh điện tử và công tác làm sạch dữ liệu dân cư, bảo đảm đúng, đủ, sạch, sống.
Công tác thông tin tuyên truyền được quan tâm, đẩy mạnh bằng nhiều hình thức đa dạng, phong phú.
Đồng thời đề nghị tổ công tác đề án 06 của tỉnh tiếp tục kiểm tra lộ trình, phân công lực lượng, rà soát kiểm tra những nội dung phần việc được giao, thường xuyên trao đổi, nắm bắt thông tin về việc thực hiện đề án giữa lực lượng công an và các sở ngành có liên quan, tăng cường công tác điều phối ngân sách thực hiện đề án 06 trên địa bàn.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã kiểm tra các mặt công tác công an tại Công an tỉnh trong 10 tháng đầu năm.
Thứ trưởng ghi nhận, biểu dương kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an Ninh Thuận trong năm 2022, đồng thời chỉ đạo lực lượng công an tỉnh chủ động hơn nữa trong công tác công an, công tác đấu tranh với các loại tội phạm và công tác xây.